Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết là đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Vào ngày 6 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Hùng.
Trú tại phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2016 cho đến năm 2021, bị can Nguyễn Đức Hùng đã biên soạn, đăng tải, chia sẻ trên các trang mạng xã hội Facebook.
Nhiều bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân. Hành vi của Nguyễn Đức Hùng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước, sự vững mạnh của chính quyền nhân dân, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Nguyễn Đức Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm minh đối với Nguyễn Đức Hùng và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là tổng đài viên của cảnh sát giao thông gọi điện thông báo xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hình ảnh hay còn gọi là phạt nguội.
Rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP của ngân hàng, sau đó chiếm đoạt tài sản. Nhiều người dân do thiếu cảnh giác cho nên đã mất tiền oan cho những đối tượng lừa đảo.
Để biết rõ hơn về thủ đoạn này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thì chuyển cho chúng 2 triệu đồng để lo liệu, tránh rắc rối sau này. Họ có yêu cầu tôi chuyển số tiền là 2 triệu, nếu mà không nộp phạt thì họ sẽ thu cái đăng ký xe của tôi. Thì lúc đầu tôi cũng có hơi hoang mang là tôi cũng có ý định là chuyển tiền thật.
Thủ đoạn lừa đảo thông báo phạt nguội giao thông không phải là một chiêu thức mới.
Nhóm đối tượng tự xưng là cảnh sát giao thông sẽ thông báo tới chủ xe về việc bị phạt nguội nhằm gây hoang mang và lo lắng.
Sau đó nhóm đối tượng này sẽ đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin, giấy tờ cá nhân, đồng thời yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân hoặc cung cấp mã OTP với lý do để xác minh, điều tra xử lý.
Đứng trước những chiêu thức tinh vi của đối tượng lừa đảo, cơ quan chức năng, báo chí, truyền thông đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về tình trạng này.
Để tiếp tục nhận diện và phòng tránh thủ đoạn này, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cũng cần phải thấy rằng trong thời gian gần đây, lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ, của mạng viễn thông.
Thì rất nhiều những hành vi lừa đảo với nhiều những chiêu trò tinh vi đang diễn ra rất là nhức nhối trên không gian mạng.
Thế người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Các cái thủ tục nộp phạt sẽ được tiến hành tại trụ sở các cơ quan có chức năng.
Chứ không có cái chuyện là yêu cầu nộp tiền qua tài khoản.
Thứ hai là không có chuyện tài khoản đứng tên cá nhân.
Người dân phải nắm được cái quy trình làm việc như vậy.
Chứ không có chuyện là gọi điện nhắn tin mà yêu cầu là gửi tiền đến các tài khoản.
Bên cạnh đó, người dân có thể truy cập vào địa chỉ www.csgt.vn.
Nhập biển số xe.
Của phương tiện, chọn loại xe và điền mã bảo mật trên phần tra cứu phương tiện vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Đối với xe vi phạm, hệ thống sẽ hiện thông tin về thời gian, địa điểm, hành vi vi phạm và trạng thái xử lý.
Việc tra cứu phạt nguội sẽ giúp người dân nắm rõ được mình có vi phạm lỗi giao thông nào hay không.
Ngăn ngừa tình trạng giả danh cảnh sát giao thông để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Trong những ngày cuối năm như thế này thì nhu cầu mua sắm của người dân tại các khu chợ càng tăng cao.
Sự đông đúc vội vã khiến cho nhiều người chủ quan hoặc là mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Vô tình tạo ra kẽ hở để kẻ gian trộm cắp hay là móc túi.
Bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng thì mỗi người dân hãy tự đề cao cảnh giác.
Và áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp để bảo vệ tài sản và sự an toàn của chính mình.
Mới đây, đầu năm 2022, phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đều 47 tuổi.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn có dấu hiệu nghi vấn xuất hiện tại khu vực chợ Thạch Trụ, xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Anh Nguyễn Bình Phi, bảo vệ chợ Đức Lân đã bí mật bám sát theo dõi hoạt động của đối tượng.
Phát hiện đối tượng đang ra tay móc trộm chiếc điện thoại trong túi áo của một người đi chợ.
Anh Phi lập tức lao tới bắt quả tang.
Theo dõi nhiều lần, rồi cũng như sự chỉ đạo của công an xã Đắk Lăng là cũng tập huấn nhiều lần để theo dõi các đối tượng, mấy đối tượng vô chợ để móc túi. Cái ca trực của em là em thấy đối tượng nó xuất hiện tại chợ Tạch Trụ nên em theo dõi.
Trước đó, lợi dụng thời điểm cuối năm, hai vợ chồng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đến chợ Đức Lân.
Thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản của người đi chợ.
Đi chợ thấy cái chị đó chỉ bạc cái lò cái điện thoại ra, tôi lấy cái tay tôi lấy.
Anh kia anh vét được.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp móc túi tại khu xung quanh chợ Quảng Ngãi.
Công an các xã phường đã phối hợp chặt chẽ với ban quản lý chợ Quảng Ngãi.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm đối tượng hay hoạt động.
Thấy người từ có tài sản đó thì để sơ hở.
Thì để dạy xuống và thực hiện hành vi là trộm cắp tài sản của người.
Không để tới để không để cô cảnh giác đời sống của mình.
Chỉ cần chút lơ là sơ hở thì tài sản của người dân có thể trở thành con mồi của tội phạm.
Thủ đoàn móc túi của các đối tượng khá nhanh và tinh vi.
Nên việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mỗi người dân là hết sức cần thiết.
Còn tại Bạc Liêu, Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Duy Tân.
Sinh năm 1991, trú tại xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận để điều tra.
Làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước.
Nên vào tháng 2 năm 2020, Nguyễn Duy Tân mở công ty xây dựng tại phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Và thuê xe của một người đàn ông ở tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Từ tháng 7 đến cuối tháng 8 năm 2020, Tân đã thuê của người này 4 chiếc xe xúc.
Sau đó Tân đem các xe xúc này thế chấp cho một người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe, chủ xe nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê.
Sau đó chủ xe đã làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Sáng nay, Công an quận Hoàng Mai cho biết đã phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Và các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng thứ ba trong vụ cướp tại một căn hộ chung cư ở phường Hoàng Liệt.
Đối tượng là Lê Duy Dự, trú tại xã Thọ Lộc, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Khoảng 19 h ngày tám tháng 1.
Công an quận Hoàng Mai nhận tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra tại căn hộ tòa nhà trung cư HH1A Linh Đàm.
Nạn nhân là anh Trần làm nghề kinh doanh tự do.
Trước đó anh Trần có đăng tải thông tin trên mạng bán chiếc điện thoại di động thông minh.
Sau đó thì có một nam thanh niên gọi vào số điện thoại di động của anh hỏi mua chiếc điện thoại trên.
Và muốn đến nhà anh Trần để xem chiếc điện thoại.
Khoảng một tiếng sau đó, có ba thanh niên tìm đến căn hộ của anh Trần.
Trong quá trình xem chiếc điện thoại, một đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt rồi đánh anh Trần.
Cùng lúc này, hai đối tượng còn lại dùng dây đã chuẩn bị sẵn trói chân và tay của anh Trần.
Trước khi bỏ đi thì các đối tượng lục lọi lấy đi ba chiếc điện thoại khác.
Tập trung truy xét, công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ được Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1987, quê Hưng Yên.
Và Tô Văn Tình sinh năm 1993, quê Quảng Ninh, khi các đối tượng đang trên đường bỏ trốn.
Tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ trên đường Điện Biên Phủ, thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã phát hiện.
Và bắt quả tang bốn thanh niên cùng chú tại quận Thanh Khê có dấu hiệu tụ tập và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm kiểm tra, công an phường bắt quả tang 4 thanh niên trên có hành vi cất giấu sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại phòng một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng và số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Các thanh niên này thừa nhận đó là ma túy đá vừa được mua và đem ra sử dụng.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy và hiện vụ việc đã được lập biên bản để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay khi phát hiện là có người tụ tập đánh bạc với hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền trong khu vườn vắng.
Ở ấp 4 xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã nhanh chóng phối hợp với công an huyện Tam Bình vây bắt.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 người tham gia, thu giữ 4 con gà.
Bốn cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng, tạm giữ 14 điện thoại, hai chiếc xe mô tô và hơn 21 triệu đồng.
Đáng nói là trong nhóm 13 người bị bắt quả tang thì có đến 4 người dương tính với COVID-19.
Là chủ quán nhậu và cà phê, Dương Thị Lan thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với đối tượng Dương Thị Lan về hành vi môi giới mại dâm.
Tối ngày 8 tháng 1, tổ công tác của công an huyện Như Xuân đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại một nhà nghỉ ở thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã làm rõ vai trò điều hành môi giới mại dâm của Dương Thị Lan.
Theo đó, lợi dụng việc là chủ quán nhậu và cà phê Lan Rừng ở thị trấn Yên Cát.
Lan đã thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Mỗi lần bán dâm, Lan sẽ hưởng tiền công môi giới từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Do mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng Trần Bảo Hoàng và Võ Như Ý cùng sinh năm 2003.
Trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi đã dùng dao gây thương tích cho một nạn nhân.
Công an tp Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đêm ngày 26 tháng 11 năm 2000.
21 do mâu thuẫn cá nhân khi đi trên cầu Cổ Lũy, thành phố Quảng Ngãi.
Hai đối tượng Hoàng và Ý đã dùng dao chém anh Đỗ Văn Tài.
Chú tại xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi nhiều nhát gây thương tích nặng.
Theo hồ sơ, trước đó đối tượng Hoàng và Ý đã bị công an tp Quảng Ngãi xử phạt hành chính.
Về hành vi xâm hại đến sức khỏe của người khác và được chính quyền địa phương giáo dục nhiều lần.
Ngoài hai đối tượng Hoàng và Ý, công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã khởi tố 4 đối tượng khác.
Trong vụ án về hành vi cố ý gây thương tích.
Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trương Nhật Trường, sinh năm 1995, trú tại phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Kết quả điều tra cho thấy vào tối ngày 25 tháng 6 năm 2021, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Trường cùng với đồng bọn đã tìm anh Phạm Tấn Dũng, trú tại phường.

Phát hiện anh Dũng đang ngồi ăn cơm cùng gia đình, Trường và đồng bọn đã dùng xẻng, ghế nhựa.
Đánh liên tục vào người của anh Dũng, gây thương tích 16% cho anh Dũng và một số người đứng gần đó.
Được biết vào đầu năm 2020, Trương Nhật Trường cũng đã bị công an tp Tuy Hòa xử phạt hành chính 5,5.
Triệu đồng về hành vi đánh nhau và sử dụng công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 như hiện nay thì tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Là góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Tuy nhiên, lại có những cá nhân.
Chỉ vì lợi ích riêng mà đi ngược lại lợi ích chung, thậm chí là chống đối lực lượng.
Làm nhiệm vụ gây bức xúc cho người dân. Những hành động như thế rất đáng bị lên án.
Và xử lý nghiêm. Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Đối với Lê Hoàng Tân, 32 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 34 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức, Nhớ chạy vào bếp lấy dao.
Chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ, còn Tân giật lấy cây ba chắc.
Trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng anh Vĩ thì bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ.
nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay trùng úy phạm xuân quyết gây tương tự nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay trùng úy phạm xuân quyết gây tương tự

Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Việt Cường 10 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, Cường biết tin vợ chồng người hàng xóm có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 nên đã điều khiển xe máy trong tình trạng đã say xỉn đi xét nghiệm.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 số 2 thuộc ấp Bình Tân, xã Xuân Phú, thấy Cường trong tình trạng say xỉn.
Lê Đăng Tươi, thanh niên tình nguyện, khuyên Cường nên đi về, ngày mai hãy đi xét nghiệm.
Nghe vậy, Cường bực tức, liên tục có lời lẽ to tiếng, chửi bới và chạy đến để đánh anh Tươi, nhưng được mọi người cản lại.
Sau đó khi anh Tươi đến mở hàng rào chắn cho phương tiện đi qua thì Cường liền chạy đến đấm trúng vào mắt anh Tươi.
Ngay lập tức các thanh niên trực tại chốt chạy đến ôm cản Cường, nhưng Cường vẫn tiếp tục lớn tiếng chửi đe dọa anh Tươi rồi điều khiển xe mô tô chạy về nhà.